Tại cơ quan công an, Tiên khai nhận còn chiếm đoạt của một trường hợp khác với số tiền là 5 triệu đồng. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang cũng đang tạm giữ hình sự đối với đối tượng Nguyễn Văn Hòn, sinh năm 1953, trú tại xã Lê Chánh, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó do người nhà của ông Nguyễn Văn Hòn có tiếp xúc với F1 nên nhà của ông được chính quyền địa phương giăng dây phong tỏa để cách ly.
Ông Hòn đã tự ý tháo dây phong tỏa để người nhà đi ra ngoài.
Khi biết sự việc, ông Nguyễn Văn Sớm là trưởng ấp Phú Hữu 2 nhanh chóng đến nhà ông Hòn để kiểm tra thì bất ngờ bị ông Hòn đánh trúng vào mặt.
Sự việc sau đó được trình báo công an xã Lê Chánh.
Khi lực lượng công an đến hiện trường để mời ông Hòn lên cơ quan làm việc thì ông Hòn chẳng những không chấp hành mà còn dùng những lời lẽ thô tục chửi lực lượng làm nhiệm vụ.
Lực lượng công an đã tiến hành khống chế ông Hòn đưa về trụ sở công an để làm việc.
Tử vong thì Bộ Y tế đã thiết lập 11 trung tâm hồi sức tích cực tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Bệnh viện hồi sức COVID-19 là tầng cao nhất trong tháp điều trị 3 tầng ở tp hcm.
Và tại đây, các bác sĩ luôn phải đối diện với muôn vàn khó khăn, thậm chí là chứng kiến cả ranh giới giữa sự sống và cái chết.
Thế nhưng họ không chùn bước, nản chí, tất cả đều đồng lòng quyết tâm cứu chữa người bệnh COVID-19 chuyển nặng, mang lại niềm tin hy vọng cho các gia đình bệnh nhân.
Đây là khu điều trị bệnh nhân COVID-19 nguy kịch của Trung tâm Hồi sức tích cực người bệnh COVID-19 thuộc Bệnh viện Việt Đức đặt tại Bệnh viện Dã chiến số 13.
Nhiều bệnh nhân có diễn biến rất nhanh, vì vậy các bác sĩ điều dưỡng luôn phải túc trực, sẵn sàng kỹ thuật can thiệp, giành giật từng khoảnh khắc để hồi sinh nhịp đập và hơi thở cho bệnh nhân.
tất cả bệnh nhân đều có nguy cơ diễn biến nặng lên mà diễn biến rất là nhanh
cho nên lúc nào cũng phải trong tâm thức
để chấn năn người bệnh các điều dưỡng còn thường xuyên động viên an ủi giúp họ ổn định tâm lý trong quá trình điều trị
Sau đó huy động 19 cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường mò lặn tìm kiếm.
Sau nhiều giờ lặn tìm trong ao rộng và sâu, các cảnh sát đã dừng cuộc tìm kiếm.
Khi hay tin, hai người bỏ xe máy nhảy xuống ao nghi tự tử đã bơi vào bờ và trở về nhà.
Công an xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh đang xác minh nhân thân lai lịch của hai người này để đưa về trụ sở làm rõ xử lý.
Mới đây, Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp cùng với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh vừa tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19.
Cho chức sắc chức việc và người có uy tín trong tôn giáo trên địa bàn.
Đây cũng là cơ hội để công an địa phương phối hợp với những chức sắc này vận động cộng đồng giáo dân tuân thủ nguyên tắc phòng chống dịch.
Gần 100 vị chức sắc chức việc người có uy tín trong tôn giáo dân tộc trên địa bàn tỉnh đã được tiêm vaccine ngừa Covid-19.
Công tác an toàn tiêm chủng và các biện pháp phòng dịch nguyên tắc 5K được triển khai thực hiện nghiêm túc theo quy định của Bộ Y tế.
Khi phối hợp cùng y tế tỉnh tiêm vaccine cho cộng đồng này, công an tỉnh Hậu Giang trò chuyện vận động để người có uy tín trong tôn giáo.
Cùng giáo dân chấp hành tốt các quy tắc phòng chống dịch, tích cực tham gia vào phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Công an tỉnh sẽ tiếp tục hướng dẫn và phối hợp để tham mưu cho lãnh đạo tỉnh.
Ban ngành chức năng cũng như là Ủy ban tôn giáo của tỉnh để hướng dẫn các vị chức sắc chức việc tôn giáo.
Để góp phần vào thực hiện mục tiêu kép vừa phòng chống dịch vừa đảm bảo phát triển kinh tế xã hội.
Cho các đồng bào Phật tử thực hiện cái phòng chống dịch theo thông điệp 5K.
Sẽ hướng dẫn Phật tử trật tự trong công tác bảo vệ, gìn giữ khuôn sóc của mình được ổn định và làm theo cái pháp luật của nhà nước.
Hoạt động tiêm vaccine cho các vị chức sắc chức việc và người có uy tín trong tôn giáo.
Thể hiện mối quan hệ tốt đẹp giữa các cấp chính quyền và lực lượng công an.
Đối với các chức sắc tôn giáo trên địa bàn tỉnh.
Qua đó tạo điều kiện để các vị chức sắc chức việc và người có uy tín trong các tôn giáo.
Cùng địa phương phòng ngừa chiến thắng dịch bệnh Covid-19.
Thưa quý vị, để phục hồi phát triển kinh tế tại thành phố Hồ Chí Minh sau ngày mở cửa ngày 1 tháng 10 tới đây.
Thì hoạt động vận tải hành khách cần phải được ưu tiên, trong đó có xe buýt.
Tuy nhiên, lộ trình thực hiện ra sao thì chưa cụ thể.
Bên cạnh đó, nhiều tiêu chí áp dụng còn bộc lộ bất cập khiến cho doanh nghiệp mừng vì được hoạt động.
Nhưng cũng lo lắng làm sao để thực hiện.
Còn 2 ngày nữa là thành phố Hồ Chí Minh áp dụng nới lỏng biện pháp phòng chống dịch Covid-19.
Để mở cửa phát triển kinh tế.
Trong đó vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt có bộ tiêu chí đánh giá hoạt động và ưu tiên.
Nhận được thông tin này, ông Hoàng Trung, tài xế xe buýt không giấu được sự vui mừng.
Khi đã bám trụ lại thành phố nhiều tháng qua để chờ có việc làm.
Khó khăn nhờ chạy xe mới có mưu sinh.
Thì giờ.
Nghề thì mình lỡ theo thì mình theo nghề thôi.
Bây giờ nhà thì mấy tháng mà thất nghiệp không có chạy.
Nhà xa quá quê về cũng không được.
Đã tiêm vaccine rồi thì nói chung cũng yên tâm rồi.
Thì mong muốn cho mà ngành xe buýt được hoạt động lại để kiếm cơm hàng ngày thôi.
Trong thời gian mà xe ngưng hoạt động thì hoàn toàn cái thu nhập không có.
Nó sẽ ảnh hưởng thực tế thực đến là cái nguồn sinh hoạt về chi phí.
Ăn ở hoặc là cái hỗ trợ kinh tế cho gia đình.
Cái đó là cái khó khăn nhất đối với toàn bộ anh em.
Cán bộ công nhân viên cũng như đối với cá nhân tôi.
Hàng trăm chiếc xe buýt được đầu tư mới này đã sẵn sàng hoạt động trở lại.
Đem đến niềm vui, công ăn việc làm cho đội ngũ tài xế.
Nhưng doanh nghiệp lại lo, bên cạnh việc thiếu hụt nhân công.
Thì gánh nặng lãi vay ngân hàng, định mức sản lượng hành khách.
Chi phí xét nghiệm định kỳ là những thách thức chờ đợi doanh nghiệp.
Thì đến thời điểm này, được sự hỗ trợ của Sở Giao thông Vận tải và trung tâm.
Thì đơn vị đã tiêm được cho nhân viên.
Đối với cái mũi 1 thì đạt tỷ lệ là 89%.
Còn về cái mũi 2 thì đạt là 70%.
Nếu mà hoạt động trở lại thì phải có cái test Covid định kỳ.
Thì hàng tuần là mỗi một lần.
Thì đơn vị gặp khó khăn cần cái đề xuất là sở hoặc trung tâm.
Có cái hỗ trợ là cái kit test, mẫu kit test.
Để đơn vị thực hiện cho nó đảm bảo.
Đúng theo quy định của y tế trong phòng chống dịch.
Trong cái bộ tiêu chí có cái bộ tiêu chí thứ 8 là.
Cái phương thức thanh toán là không sử dụng tiền mặt.
Thì do cái đặc thù của cái xe buýt là sử dụng cái mệnh giá tiền là giá nhỏ lẻ.
Rồi cái thứ hai là cái thói quen của hành khách.
Đến cái thời điểm này thì cái việc mà sử dụng là cái thanh toán điện tử.
Thì nó cũng chưa có đạt theo như mong muốn.
Thì đối với cái tiêu chí này thì đơn vị đề xuất là không áp dụng.
Trong cái hoạt động của xe buýt.
Thì đối với cái hoạt động của cái ngành vận tải hành khách công cộng đó là xe buýt.
Thì về phía đơn vị thì cũng có một số cái kiến nghị.
Một số cái đề xuất cấp bách cho ngành xe buýt trong thời điểm hiện tại.
Cái thứ nhất là kéo dài thêm cái thời gian.
Thời gian cái dự án đầu tư xe buýt.
Cái thứ hai là hỗ trợ cái lãi vay của ngân hàng.
Trong thời gian ảnh hưởng của dịch.
Cái thứ ba nữa là cái doanh thu đặt hàng.
Thì tính theo cái sản lượng thực tế.
Đến khi cái xe buýt được hoạt động ổn định và khôi phục trở lại như cũ.
Đặt giao thông là lĩnh vực ưu tiên để khôi phục kinh tế.
Là chủ trương đúng đắn của thành phố Hồ Chí Minh.
Việc cần làm chính là đảm bảo cho mạch máu của nền kinh tế được hoạt động an toàn, thông suốt.
Đây là bài toán của ngành giao thông thành phố cần nỗ lực tìm lời giải lúc này.
Cho vận tải hoạt động hành khách mà hoạt động lại với cái chỉ tiêu.
Mà tỷ lệ lợi dụng trọng tải.
Chừng 50%, tức là 50 số ghế đó.
Thì những người trong ngành như tôi đó.
Thì có thể nói một cách là đúng đắn á, là cho nhưng mà không cho.
Bởi vì về mặt nghiệp vụ.
Thì cho 50% có nghĩa là nếu anh không tăng giá.
Thì anh chỉ có lỗ và hòa vốn thôi chứ không có lời.
Chính vì vậy cho nên tôi đề nghị là cái mật độ tập trung.
Cái tiêu chí mật độ tập trung tiêu chí 7 đó cần phải xem lại.
Theo Bộ Giao thông Vận tải.
Việc ban hành kế hoạch nhằm khôi phục lại hoạt động vận tải hành khách.
Phù hợp với từng bước nới lỏng biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Bên cạnh đó, tạo điều kiện để vận chuyển hành khách phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân.
Bảo đảm an toàn liên thông thống nhất giữa các tỉnh thành phố.
Tuy nhiên tại thành phố Hồ Chí Minh sau ngày 1 tháng 10.
Liệu rằng xe buýt có khách đi lại hay không khi nhiều đối tượng vẫn chưa được phép đi lại?
Trong phần tiếp theo của chương trình.
để đảm bảo hiệu quả phòng chống dịch covid mười chín
Hà Nội đề nghị tiếp tục dừng chuyến bay thương mại và tàu khách.
Cùng Sống Đẹp hôm nay gặp gỡ chàng trai trẻ.
Luôn mang trong mình ý chí, tinh thần sáng tạo và nguồn năng lượng tích cực.
Duy nhất lọt top 50 sinh viên toàn cầu.
Tiếp tục với những tin tức giao thông đáng chú ý.
Một vụ tai nạn giao thông.
Vừa xảy ra tại ngã tư phố Cầu Ca, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Khiến một người tử vong.
Theo hình ảnh do camera của một số hộ dân ở khu vực gần đó ghi lại.
Xe tải chở đất mang biển kiểm soát 15C 50348 lưu thông trên quốc lộ 37 hướng Thái Nguyên Bắc Giang.
Trong lúc vào cua gấp đã bị lật.
Cùng lúc đó, xe ô tô con nhãn hiệu Hyundai Tucson màu đen do người đàn ông trú tại tỉnh Bắc Giang điều khiển.
Lưu thông theo chiều ngược lại, khi đến đoạn đường trên đã bị ô tô tải đè lên.
Hậu quả người đàn ông tử vong tại chỗ, hai xe ô tô bị hư hỏng nặng.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, các lực lượng chức năng của huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên đã có mặt tại hiện trường.
Để đưa nạn nhân ra ngoài, đồng thời phân luồng tránh ách tắc giao thông.
Cho đến 9 h 30 phút ngày 28 tháng 9, toàn bộ đất bị đổ ra đường và hai xe ô tô đã được di chuyển để.
Để đảm bảo an toàn giao thông và hiện nguyên nhân của vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng làm rõ.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có.
Văn bản gửi Bộ Giao thông Vận tải đề nghị kiểm soát các chuyến bay, chuyến tàu đến Hà Nội.
Văn bản do Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Lê Hồng Sơn ký và gửi Bộ Giao thông Vận tải nêu rõ.
Qua 60 ngày thực hiện giãn cách các xã hội, Hà Nội cơ bản kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh COVID-19.
Để đặt mục tiêu ưu tiên hàng đầu là đảm bảo sức khỏe cho nhân dân và giữ vững an toàn tuyệt đối cho thủ đô.
Ubnd tp Hà Nội đề nghị Bộ Giao thông Vận tải xem xét.
Chỉ đạo Cục Hàng không Việt Nam dừng các chuyến bay thương mại nội địa đến sân bay quốc tế Nội Bài.
Cục Đường sắt Việt Nam dừng vận tải hành khách bằng đường sắt đến Hà Nội.
Trừ trường hợp phục vụ công tác công vụ, nhiệm vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Vận chuyển hàng hóa hoặc tiếp nhận người dân từ các tỉnh thành phố khác về khi mà có sự đồng ý.
Của ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín của thành phố.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản gửi Bộ Tài chính về việc hỗ trợ phí lệ phí.
Cho người dân và doanh nghiệp chịu ảnh hưởng bởi dịch bệnh covid mười chín.
Để hỗ trợ cho người dân và doanh nghiệp chịu ảnh hưởng bởi dịch bệnh covid mười chín.
Căn cứ quy định tại luật phí và lệ phí, Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Bộ Tài chính xem xét giảm lệ phí.
Cấp giấy đăng kiểm đối với phương tiện xe cơ giới với mức đồng trong 4 tháng cuối năm hai nghìn hai mươi.
Căn cứ diễn biến thực tế của dịch bệnh, Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Bộ Tài chính chủ động xem xét.
Việc kéo dài thời gian hiệu lực của thông tư số 47 về việc giảm 30% mức phí sử dụng đường bộ.
Đối với xe kinh doanh vận tải hành khách và 10% mức phí sử dụng đường bộ đối với xe kinh doanh vận tải.
Quý vị thân mến, ngày hôm nay 29 tháng 9, thành phố Đà Nẵng sẽ bắt đầu cho phép 17.000 học sinh.
Sinh viên và giáo viên đang ở các tỉnh thành sẽ trở về thành phố để sẵn sàng cho việc dạy học trực tiếp.
Song song với công tác này thì những ngày qua, các trường học được trưng dụng.
Làm nơi cách ly tập trung, nơi ở cho người dân đảm bảo công tác phòng dịch đã được bàn giao.
Và công tác tổng vệ sinh, đảm bảo cơ sở vật chất cho ngày đón các em quay trở lại trường khẩn trương được triển khai.
Trường tiểu học Bế Văn Đàn, quận Thanh Khê.
Từ ngày 3 tháng 9 đến ngày 20 tháng 9, trường được trưng dụng làm nơi cho người dân đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Khi trước đó người dân sống ở khu vực kiệt hẻm có ca mắc Covid-19.
Ngay khi bàn giao, các lực lượng đã tiến hành khử khuẩn.
Những ngày này, nhà trường tiếp tục tổng dọn dẹp vệ sinh, kiểm tra lại cơ sở vật chất.
Bên cạnh công tác vệ sinh thì nhà trường đang chuẩn bị rà soát lại tất cả các điều kiện cơ sở vật chất.
Rồi các thiết bị đảm bảo yêu cầu về ánh sáng, về cái điều kiện thoáng mát.
Thì nhà trường sẽ tiến hành cái trang trí lại cái khuôn viên của nhà trường.
Để khi các em đến trường thì các em sẽ cảm thấy rất là thích thú và phấn khởi.
Là cơ sở được trưng dụng làm khu cách ly tập trung F1 hơn 2 tháng qua.
Trường tiểu học Lê Văn Tám cũng vừa được bàn giao.
Nhà trường nhanh chóng tiến hành công tác dọn vệ sinh toàn bộ khuôn viên.
Cắt tỉa cây xanh, sẵn sàng đón học sinh và giáo viên quay trở lại dạy học trực tiếp.
Đảm bảo về tất cả các khâu như là cơ sở vật chất, trang thiết bị dạy học.
Cũng giống như là vệ sinh lớp học thì khi mình đón nhận, tiếp nhận thì các bên công tác phòng chống dịch họ đã khử khuẩn.
Sở Giáo dục và Đào tạo Đà Nẵng cho biết.
Thời gian qua, trên địa bàn.
Thành phố đã có 26 trường học.
Chủ yếu ở các quận Hải Châu, Sơn Trà, Thanh Khê.
Được trưng dụng làm khu cách ly y tế.
Bố trí người dân ở để phòng chống dịch Covid 19.
Nhằm bảo đảm cho công tác chuẩn bị năm học mới.
Sở đã tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố.
Quyết định thời gian dừng tiếp nhận người vào cách ly tại các điểm cách ly y tế là trường học.
Để có thời gian vệ sinh trường lớp.
chuẩn bị cho năm học mới hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Đến thời điểm hiện tại.
Quận Sơn Trà và quận Ngũ Hành Sơn.
Đã bàn giao tất cả trường học để chuẩn bị đón học sinh trở lại trường.
Các quận huyện còn lại.
Chỉ còn từ 1 đến 2 trường được trưng dụng làm khu cách ly y tế.
Khi còn là 2-3 ngày.
Khi bắt đầu cái việc học trực tiếp.
Thì các trường sẽ tổ chức tổng vệ sinh lại một lần nữa.
Để đảm bảo rằng là cái ngôi trường của chúng ta.
Cơ sở vật chúng ta sạch sẽ.
Không có những cái thực hiện sát khuẩn.
Để đảm bảo rằng.
Cái việc đến trường là an toàn cho cái người dạy cũng như người học.
Đến thời điểm hiện tại.
Đà Nẵng chưa quyết định ngày cho học sinh quay trở lại trường.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh đã cơ bản được kiểm soát.
Ngành giáo dục thành phố đã và đang chuẩn bị đầy đủ các điều kiện.
Để sẵn sàng cho việc dạy học trực tiếp.
Quý vị thân mến.
Giải thưởng sinh viên toàn cầu.
Đây chính là giải thưởng dành cho tất cả.
Các học sinh sinh viên từ 16 tuổi trở lên.
Giải thưởng được đánh giá trên nhiều tiêu chí.
Gồm thành tích học tập.
Sự ảnh hưởng tới các bạn đồng trang lứa.
Cách tạo ra khác biệt trong cộng đồng.
Cách vượt qua nghịch cảnh.
Cách thể hiện tính sáng tạo và đổi mới.
Cách trở thành những công dân toàn cầu.
Và mới đây.
Danh sách 50 gương mặt sinh viên xuất sắc nhất toàn cầu năm 2000.
Đã có thể được nói là chính thức được công bố trên website của ban tổ chức quỹ Varkey.
Trong đó thì nam sinh viên Đồng Ngọc Hà là sinh viên năm thứ nhất.
Lớp tài năng sinh học, Đại học Khoa học Tự nhiên, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Là cái tên duy nhất mang lại niềm tự hào cho giáo dục Việt Nam.
Giải sinh viên toàn cầu.
Là giải thưởng được tổ chức bởi sự hợp tác giữa Change.org và quỹ Varkey Foundation tổ chức.
Giải thưởng sẽ được trao cho những học sinh, sinh viên xuất sắc nhất.
Có ảnh hưởng thực sự đến việc học tập, cuộc sống của bạn bè xung quanh họ và tới xã hội.
Trước khi đến với giải thưởng.
Top 50 sinh viên toàn cầu.
Chàng sinh viên trẻ Đồng Ngọc Hà đã xuất sắc đạt nhiều giải thưởng nổi bật khi mới 19 tuổi.
Như huân chương lao động hạng ba của Chủ tịch nước trao tặng năm 2020.
hay huy chương vàng kỳ thi olympic sinh học quốc tế hai nghìn hai mươi một
2021 và nhiều giải thưởng quan trọng.
Trọng khác. Vâng, xin chào quý vị. Thu Trang đang có mặt tại nhà bạn Đồng Ngọc Hà và ngay bây giờ.
Xin mời quý vị cùng.
em ạ chị ạ
Với bạn Hà.
em đang nấu ăn giúp mẹ thôi

Hôm nay em sẽ chia sẻ với khán giả của ANTV những câu chuyện thú vị của mình xung quanh.
Về những cái thành tích mình đã đạt được.
Hà có sẵn sàng không?
Dạ vâng, vậy thì chị em mình vào phòng nói chuyện chị nhé. Wow.
Phong học tập của Hà chị thấy khá là đặc biệt.
Hà có thể chia sẻ với khán giả đôi chút về cái góc học tập của mình hay không?
Dạ vâng, thực ra là ở đây là một tủ sách mà em cũng đã chọn lọc những cuốn sách này cũng nhiều năm rồi.
Nhưng mà em cũng không cho rằng mình là một người đọc nhiều sách.
Chỉ là em rất là thích tìm hiểu về những chủ đề bên ngoài.
Các cái vấn đề về sinh học hay vật lý thì chẳng hạn như văn học.
như văn học của việt nam hay là của nước ngoài

Thích tìm hiểu thêm về một số cái sách về văn hóa nữa.
Thì em nghĩ đơn giản là khi mà mình học thì mình nên cố gắng mở rộng tầm nhìn của mình.
Tới cả những môn học khác để mình có thể hiểu sâu hơn về thế giới xung quanh.
Để vượt qua 3.500 ứng viên và Hà đã lọt top 50 sinh viên toàn cầu.
Vậy thì Hà đã có những điểm mạnh gì để đạt được điều tuyệt vời này?
Đã có một cuộc phỏng vấn rất là dài với cô Suna Patel.
Cô là quản lý của giải thưởng và bọn em đã nói về rất nhiều chủ đề.
Từ những chủ đề đơn giản như trong lớp học.
Một học sinh hay là một lớp trưởng có thể làm gì để có thể cải thiện cái chất lượng học của lớp?
Cho đến việc là trong cộng đồng của Việt Nam.
Mình có những người lớn tuổi từ những thế hệ trước, họ đang thiếu cơ hội giáo dục như thế nào.
Chẳng hạn như mẹ em, và em mong muốn được giải quyết những vấn đề đó như thế nào.
Hà có thể chia sẻ cụ thể hơn về cái dự án mà Hà đã tham gia cuộc thi này hay không? Dạ vâng, thì.
Khi mà nộp hồ sơ cho giải thì em đã liệt kê rất là nhiều những cái dự án giáo dục khác nhau.
Nhưng mà có một dự án mà em tâm đắc nhất và em kể cho họ nhiều nhất.
Đấy là dự án Biology for Việt Nam.
Thì trong dự án đó thì em đã cùng với cả một số người bạn thân của mình đã tổ chức những lớp học để dạy.
Dạy học trực tuyến và trực tiếp tới 10 tỉnh thành phố trên cả nước.
Và bọn em hợp tác với các trường chuyên trên cả nước để có thể là cung cấp những cái cơ hội giáo dục chất lượng.
Cho những bạn học sinh giỏi một cách miễn phí.
Hà có thể chia sẻ ai là người đã truyền cảm hứng với Hà trong cái việc học từ bé cho đến lớn bây giờ không? Có lẽ.
Người đầu tiên truyền cảm hứng cho em đấy là mẹ.
Có một đêm thì.
Em nhìn thấy mẹ ngồi học. Mẹ.
Mẹ đã bỏ học từ bé và mẹ đã cố gắng rất là nhiều để nuôi dạy hai anh em của em.
Tuy nhiên đến năm lớp 8 đấy thì em nhìn thấy là mẹ ngồi học và mẹ đang cố gắng để học lại.
Thì nhờ có mẹ mà em nhận ra những cái giá trị thực sự của giáo dục.
Cái cơ hội được học nó lớn đến mức nào, và cũng chính từ đó mà em yêu việc học, em cố gắng học thật tốt.
Để đạt được cái kết quả như ngày hôm nay thì quả thực là cô trò cũng đã phải trải qua rất là nhiều cái khó khăn.
Cô giáo thấy là Ngọc Hà trưởng thành lên rất là nhiều.
Đặc biệt là với vai trò lớp trưởng trong lớp dự tuyển thì Hà luôn điều phối và làm kết nối tất cả các thành viên và làm rất tốt các công việc của mình.
Ngọc Hà chia sẻ quan điểm về việc học của Hà cũng khá đơn giản.
Hà nghĩ mình phải yêu việc học.
Học là cách để mình trưởng thành và mở rộng tầm nhìn của mình.
Có thể học từ nhiều cách khác nhau.
Với Ngọc Hà.
Trưởng thành là khi nhìn được những khó khăn trong cộng đồng xung quanh và dùng những kiến thức đã học được để vận dụng nó.
Và điều đặc biệt nữa.
Cùng với năng lượng tích cực và sức mạnh của sự sẻ chia vượt qua nghịch cảnh.
Đã có đủ những tố chất giúp Hà trở thành một sinh viên toàn diện.
Vâng thưa quý vị, câu chuyện vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Còn bây giờ xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.